Hòa chung không khí đón mừng ngày lễ độc lập mùng 2 tháng 9.
Kiều bào Việt Nam ở nhiều quốc gia cũng đã tổ chức những hoạt động kỷ niệm ý nghĩa.
Thắt chặt thêm tinh thần đoàn kết dân tộc.
Tối ngày 30 tháng 8, tại khách sạn Sofitel ở thủ đô Phnom Penh của Campuchia.
Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tham dự buổi lễ có Đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Campuchia Nguyễn Huy Tăng.
Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia Khuon Sodari, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao.
Và Hợp tác Quốc tế Campuchia Sok Chanda Sophea cùng các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện ngoại giao các nước.
Cũng như cộng đồng doanh nghiệp và người Việt Nam đang sinh sống, làm việc, học tập tại Campuchia.
Trước đó, tại khu hành chính đặc biệt Macau, Trung Quốc, Hiệp hội Người Việt Nam ở nước ngoài Macau.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Phát biểu tại buổi lễ, lãnh sự Nguyễn Tuấn Anh.
Đại diện Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông và Macau đã ôn lại những dấu mốc vẻ vang của đất nước.
Điểm lại những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong những năm qua.
Đại diện của 21 tỉnh thành của Việt Nam tại Macau đã cùng tham gia hoạt động này.
Tại thủ đô Paris, Pháp, nhân kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phái đoàn Đại sứ quán Lào tại Pháp do Đại sứ Kham Inh.
Chadet dẫn đầu đã tới thăm hỏi và chúc mừng cán bộ, nhân viên đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp.
Trong không khí thắm tình hữu nghị anh em, hai bên đã cùng nâng cốc.
Chúc cho đất nước Việt Nam luôn phát triển thịnh vượng, chúc cho mối quan hệ ngoại giao giữa hai đại sứ quán.
Cũng như tình đoàn kết hữu nghị giữa chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào đời đời bền vững.
Các nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Trung Quốc đã nhất trí với sáng kiến của Indonesia.
quốc gia đang giữ chức chủ nghĩa việt nam
Tịch luân phiên ASEAN nhằm đẩy nhanh đàm phán về Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Bộ Ngoại giao Indonesia đã ra thông báo trên vào ngày 1 tháng 9, trong đó nhấn mạnh hướng dẫn thúc đẩy đàm phán COC của Indonesia.
Bao gồm những tài liệu thực tế đảm bảo tính khả thi, thực chất và hiệu quả của COC.
Theo bộ này, đây là những hướng dẫn thúc đẩy đàm phán COC đầu tiên trong lịch sử, hướng tới nguyện vọng của ASEAN và Trung Quốc.
Nhằm hoàn tất COC trong tối đa 3 năm.
Hướng dẫn được đưa ra trên cơ sở các cuộc thảo luận chuyên sâu với các vấn đề còn tồn tại.
Cũng như các đề xuất khác về phương pháp làm việc để tiến trình đàm phán có thể diễn ra nhanh chóng và hiệu quả hơn.
Tháng 3 vừa qua, Indonesia đã tổ chức các cuộc đàm phán COC giữa ASEAN và Trung Quốc.
Và dự kiến tổ chức vòng tiếp theo vào cuối năm nay, qua đó thúc đẩy tiến trình hoàn tất COC.
Hôm qua, hơn 2,7 triệu cử tri Singapore đã đi bỏ phiếu để bầu ra tổng thống mới, nhiệm kỳ.
Kết quả kiểm phiếu cho thấy ông Tharman Shanmugaratnam, cựu bộ trưởng cấp cao, đã giành chiến thắng vang dội.
Để trở thành tổng thống thứ 9 của đảo quốc sư tử.
Kết quả bầu cử chính thức được công bố vào rạng sáng nay cho thấy ông Tharman giành được 70,4% tổng số phiếu bầu.
Trong khi hai ứng cử viên còn lại là ông Kok Song và ông Tan Kim Lian lần lượt giành được 15,72% và 13,88% số phiếu.
Ông Tharman Shanmugaratnam, 66 tuổi.
Là nhà kinh tế và một chính khách của Singapore.
Ông đã từng là phó thủ tướng từ năm 2011 đến 2019 và là bộ trưởng cao cấp trong chính phủ từ 2019 đến 2023.
Ông Tharman có bề dày kinh nghiệm về lãnh đạo, chuyên môn tài chính và quan hệ quốc tế.
Nhiệm kỳ của Tổng thống Singapore kéo dài 6 năm.
Ông Tharman sẽ kế nhiệm bà Halimah Yacob, người sẽ kết thúc nhiệm kỳ tổng thống vào ngày 13 tháng 9 tới.
Bộ Ngoại giao Đan Mạch vừa thông báo quyết định giới hạn.
Số lượng nhà ngoại giao Nga được phép làm việc tại Đại sứ quán Nga ở Copenhagen xuống chỉ còn 5 người.
Và giảm số lượng nhân viên hành chính xuống còn 20 người.
Bộ trên khẳng định quyết định này nhằm tạo sự bình đẳng với quy mô của hai đại sứ quán.
Và việc cắt giảm nhân sự tại Đại sứ quán Nga phải được thực hiện trước ngày 29 tháng 9 tới.
Hiện chưa rõ sẽ có bao nhiêu nhân viên ngoại giao và nhân viên hành chính phải rời khỏi đại sứ quán Nga ở thủ đô Copenhagen.
Bộ Ngoại giao Đan Mạch giải thích cơ quan này phải tiến hành bước đi trên.
Sau khi hai nước đã đàm phán rất lâu mà vẫn chưa thể đi đến nhất trí về việc cấp visa cho nhân viên Đại sứ quán Đan Mạch tại Moscow.
Để hai đại sứ quán có thể duy trì số lượng nhân viên tương đương nhau.
Phía Nga chưa đưa ra phản ứng trước động thái trên của Đan Mạch.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan hôm qua đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tại Moscow của Nga.
Để thảo luận về thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen, trước thềm cuộc gặp đã được lên kế hoạch giữa tổng thống của hai nước.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan đề cao quan hệ chiến lược Thổ Nhĩ Kỳ với Nga, nhấn mạnh trong nhiều năm qua.
Hai bên đã giải quyết thành công những vấn đề quan trọng nhất, cùng nhau tìm ra giải pháp chung cho những vấn đề khó khăn nhất.
Về phần mình, đề cập sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, Bộ trưởng Quốc phòng Nga tái khẳng định thỏa thuận này đã bị dừng lại không phải là lỗi của phía Nga.
Trước đó, hôm 31 tháng 8 vừa qua, trong cuộc tiếp người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ đang ở thăm Nga.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng lưu ý rằng Nga hiện không thấy dấu hiệu nào về việc nước này sẽ nhận được những đảm bảo để nối lại thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ đang tích cực thúc đẩy việc Nga gia hạn sáng kiến ngũ cốc Biển Đen và coi việc khôi phục thỏa thuận ngũ cốc hiện đã hết hiệu lực là ưu tiên hàng đầu của Ankara.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Theo người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Stephen Dujarric, sự kết hợp giữa xung đột vũ trang kéo dài, tình trạng di tản trong nước và khả năng tiếp cận nhân đạo bị hạn chế sẽ dẫn đến việc có khoảng 1 triệu trẻ em dưới 5 tuổi ở Mali phải đối mặt với tình trạng suy dinh dưỡng cấp tính vào cuối năm nay nếu không nhận được viện trợ kịp thời.
Ngoài ra, ít nhất 200.000 người có nguy cơ bị chết đói.

Cấp và hỗ trợ các dịch vụ y tế. Ay humay ga jinay no. Nhiều quốc gia châu Á Thái Bình Dương đang chứng kiến các mức nhiệt cao kỷ lục liên tiếp bị xô đổ, dù là mùa hè ở Ấn Độ hay mùa đông ở Australia. Đây cũng là những bằng chứng mới nhất về tác động của tình trạng biến đổi khí hậu.
Ngày 1 tháng 9, giới chức Ấn Độ, quốc gia đông dân nhất thế giới cho biết tháng 8 vừa qua là tháng.
Nóng nhất và khô nhất kể từ khi nước này bắt đầu theo dõi nhiệt độ cách đây hơn một thế kỷ, cho dù đây là thời điểm gió mùa, vốn mang lại 80% lượng mưa của Ấn Độ hàng năm.
Bất chấp những trận mưa lớn gây lũ lụt chết người ở miền Bắc hồi đầu tháng, tổng lượng mưa của Ấn Độ vẫn thấp hơn nhiều so với mức trung bình.
Cùng ngày, Nhật Bản cũng thông báo mùa hè nóng nhất kể từ khi bắt đầu theo dõi dữ liệu vào năm 1800.
Theo cơ quan thời tiết Nhật Bản, nhiệt độ trong thời gian từ tháng 6 đến tháng 8 vừa qua cao hơn đáng kể so với mức trung bình tại khu vực miền Bắc, miền Đông và miền Tây đất nước.
Trong khi đó, Australia đang trải qua mùa đông ấm kỷ lục với nhiệt độ trung bình từ tháng 6 đến tháng 8 vừa qua là 16,75 độ C.
Cục Khí tượng Australia cho biết ngưỡng nhiệt này cao hơn kỷ lục vào năm 1996 và cũng là mức nhiệt trung bình mùa đông cao nhất kể từ khi nước này theo dõi dữ liệu vào năm